Ngày 30 tháng 4 tại tỉnh Kon Tum, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Con Tum về công tác quản lý bảo vệ rừng.
Và xử lý vi phạm về lĩnh vực lâm nghiệp trên địa bàn tỉnh Con Tum từ đầu năm đến nay.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Con Tum.
Trong 4 tháng đầu năm 2020, Công an và hạt kiểm lâm các huyện Đắc Tô, Con Plong, Ngọc Hồi.
Đã khởi tố 9 vụ hủy hoại rừng và vi phạm các quy định về khai thác bảo vệ rừng.
Ngoài ra còn có 87 vụ khác đang trong thời gian điều tra.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu tỉnh Kon Tum.
Chỉ đạo các đơn vị chức năng xử lý nghiêm những hành vi phá rừng, không bao che, ai sai đến đâu xử đến đấy.
Triệt phá ngay các điểm nóng về phá rừng và đã là điểm nóng thì không để tồn tại.
Đề nghị tỉnh thành lập ngay đường dây nóng, mạng lưới hệ thống tiếp nhận tin báo xâm hại rừng.
Để người dân có thể báo tin vi phạm luật lâm nghiệp đến cơ quan chức năng.
Từ đó, phân loại được đâu là tin giả, đâu là tin thật, không để lâm tặc dựa vào đây để làm nhiễu.
Đồng thời xây dựng phương án bảo vệ người báo tin.